Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của cán bộ, nguyên lãnh đạo chủ chốt thành phố qua các thời kỳ.
Vào dự thảo báo cáo chính trị Đại hội 17 Đảng bộ thành phố.
Đây là hội nghị đầu tiên trong 10 hội nghị sẽ được Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Các đồng chí cán bộ, nguyên lãnh đạo chủ chốt thành phố qua các thời kỳ đánh giá trong nhiệm kỳ qua.
Mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, song thành phố vẫn duy trì phát triển trên các lĩnh vực.
Với điểm sáng là việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nhân dân.
Tuy vậy, hạ tầng giao thông khung của thành phố phát triển chưa tương xứng, ô nhiễm môi trường vẫn là thách thức.
Trong nhiệm kỳ tới, thành phố phải đầu tư mạnh hơn các trục giao thông hướng tâm.
Các đường vành đai, đường kết nối để tạo điều kiện cho phát triển.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định.
Tiểu ban văn kiện đại hội sẽ tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến, xây dựng văn kiện thật sự chất lượng.
Thể hiện trách nhiệm cao nhất của Thành ủy khóa 16 đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô trong những năm tới.